Tại thành phố Đà Nẵng, đường Hoa Xuân Mậu Tuất 2018 với chủ đề Xuân sắc màu đã hoàn thiện sau nhiều ngày thi công.
Đến thời điểm này thì đường hoa xuân sắc màu đã sẵn sàng cùng người dân thành phố biển bước vào xuân mới.
Đường hoa xuân sắc màu được phối cảnh đẹp và chia thành hai khu vực, phía Bắc và Nam Cầu Rồng, dọc bờ sông Hàn.
Với các chủ đề gợi mở như bình minh trên biển, biểu trưng cho sự phát triển mọi mặt của thành phố Đà Nẵng hướng ra biển lớn.
Những điểm đặc biệt tạo ấn tượng và điểm nhấn với đại cảnh cổng chào đón xuân cùng hình ảnh xuân Mậu Tuất được thiết kế ấn tượng.
Sử dụng ánh sáng mỹ thuật cùng hiệu ứng sắc màu đẹp mắt.
Tại khu vực bờ đông sông Hàn, ngay dưới chân cầu Rồng, hình ảnh thành phố Đà Nẵng được phác họa gắn với những mảnh xanh.
Biểu trưng cho một mùa xuân mới với nội lực và niềm tin mới.
Đây cũng là điểm đến hấp dẫn cho người dân, du khách trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Ngoài thưởng lãm cảnh sắc, hoa cỏ, còn được tham gia các hoạt động văn hóa nghệ thuật đặc sắc bên bờ đông sông Hàn.